Phiên cuối của kỳ họp thứ 10, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã đồng ý báo cáo quyết toán ngân sách nhà nước năm 2015 của Chính phủ.
Đây là lần thứ hai Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét báo cáo quyết toán ngân sách nhà nước năm 2015 của Chính phủ.
Do đó, lần này chính phủ giải trình rõ về việc phân bổ 30.000 tỷ đồng vốn vay ODA.
Quốc hội quyết định bổ sung về số chi quyết toán đầu tư cho các bộ, cơ quan trung ương từ nguồn sắp xếp nhà đất.
Cũng như về đề nghị tăng bội chi ngân sách nhà nước năm 2015 là 7.452 tỷ đồng để xử lý số chi hoàn thuế phát sinh và hoàn thuế đã chi năm 2015.
Theo báo cáo này, bội chi ngân sách nhà nước năm 2015 là 263.135 tỷ đồng, bằng 6,28% GDP.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng Chính phủ cần rút kinh nghiệm trong việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Và quy định của pháp luật về tài chính để bảo đảm an toàn minh bạch cho nền tài chính quốc gia.